Cập nhật thêm thông tin mới nhất về vụ án đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Đến sáng nay ngày 20 tháng 7, ban chuyên án đã thu được con dao gây án tại nhà nghi phạm Vi Văn Hai.
Trước đó, Vi Văn Hai khai nhận con dao gây án được vứt ở khu vực ngã ba gần hiện trường vụ án và chiếc áo dính máu cũng được hắn đốt phi tang ở gần đó.
Tuy nhiên, sau khi cơ quan công an điều tra tìm kiếm, Vi Văn Hai khai nhận đã cất giấu con dao tại chính nhà mình.
Đến trưa nay, cơ quan công an đã thu được con dao trên tại nhà hung thủ.
Trước đó, vào 18 h 30 phút tối qua ngày 19 tháng 7, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ thảm sát 4 người là Vi Văn Hai, với tên thường gọi là Vi Văn Mằn.
Đối tượng này cùng chú bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An với các nạn nhân.
Theo lời khai ban đầu của Hai tại cơ quan điều tra, trong ngày xảy ra vụ án, khi Hai vào rẫy của anh Thọ hái chanh thì hai bên giáp mặt nhau.
Vốn có mâu thuẫn từ trước, thêm cuộc gặp mặt bất ngờ này khiến hai bên to tiếng xô xát lẫn nhau.
Mằn rút dao chém anh Thọ, sau đó quay ra đuổi chém chị Yến cùng con trai anh Thọ và bà Trương, mẹ anh Thọ.
Ngay sau khi nhận được tin các lực lượng nghiệp vụ khám phá thành công vụ án bắt gọn hung thủ.
Vào tối qua 19 tháng 7, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen cho công an các đơn vị địa phương tham gia phá án.
Gồm Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An, trực tiếp là Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an huyện Tương Dương và một số đơn vị khác tham gia phối hợp.
Bộ trưởng khẳng định đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần vượt mọi khó khăn, gian khổ, vận dụng linh hoạt hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm truy bắt tội phạm đến cùng.
Bộ trưởng cũng đề nghị Tổng cục Cảnh sát và Công an tỉnh Nghệ An tập trung lực lượng nhanh chóng điều tra làm rõ để chuyển cơ quan chức năng xử lý nghiêm minh trước pháp luật, góp phần ổn định tình hình, đồng thời làm tốt công tác tư tưởng để nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương hỗ trợ giúp đỡ gia đình nạn nhân vượt qua khó khăn, mất mát.